Hướng tới kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước và 43 năm ngày truyền thống lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều hoạt động nghĩa tình tri ân những người có công đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những hoạt động nghĩa tình uống nước nhớ nguồn dành cho các gia đình liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong.
Được Ban Chỉ huy lực lượng thường xuyên phối hợp cùng các chi hội cựu thanh niên xung phong ở các quận, huyện tổ chức.
Đó là những buổi tới thăm, tặng quà, trò chuyện để thân nhân liệt sĩ cũng như chính các đồng chí thương binh, bệnh binh đang dưỡng bệnh.
Cảm nhận được chất lửa ấm áp từ chính những đồng đội hôm nay của mình.
Gắn với cái hoạt động truyền thống của lực lượng thanh niên xung phong vào ngày 28 tháng 3.
Cái đoàn của chúng tôi đến thăm hỏi và tặng quà cho 146 gia đình thương binh liệt sĩ.
Với mỗi gia đình thì được một cái phần quà và một cái hiện kim, cái mức thì nó cũng chưa được nhiều lắm.
Với cái hoạt động kinh phí.
Thường xuyên để chăm lo cho 146 gia đình này thì bình quân một năm là khoảng 220 triệu.
Lực lượng thanh niên xung phong hàng năm vẫn đến nhà thăm viếng liệt sĩ Đoàn Thanh Long.
Đối với gia đình thì cái tấm lòng đó rất là quý trọng, mất thì cũng đã mất lâu rồi.
Có những cái mất thì người ta nhớ hoài, cũng cảm ơn lực lượng thanh niên xung phong.
Bên cạnh đó, những hoạt động nghĩa tình dành cho những người đồng đội cũng là bài học quý báu.
Để giáo dục những đoàn viên.
Thanh niên xung phong trẻ hôm nay hiểu hơn về sự hy sinh.
Đóng góp của lớp cha anh đi trước.
Cũng như nét nhân văn khi cùng chia ngọt sẻ bùi, giúp đỡ nhau khi hoạn nạn.
Tôi tham gia thanh niên xung phong tháng 5 năm 77 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó thì tôi đi công tác bên Campuchia năm 79.
Tháng 8 79 tôi bị thương trong khi bốc đạn từ kho ra xe bị nổ.
Hôm nay nè, mình đi thăm các đồng đội mình.
Mình cũng cảm thấy rất là xúc động.
Khi thấy hoàn cảnh của các anh, các chị vẫn còn khó khăn.
Những hoạt động nghĩa tình dành cho các gia đình chính sách, thanh niên xung phong.
Hàng năm đều được Ban chỉ huy lực lượng thường xuyên quan tâm, tổ chức chu đáo.
Và những hoạt động đó không phải chỉ diễn ra nhân dịp ngày truyền thống 28 tháng 3 của lực lượng.
Mà còn vào tất cả các dịp lễ khác như 27 tháng 7, ngày 30 tháng 4.
Hay Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.